Còn nhiều khó khăn như hiện nay. Và để cùng quý vị và các bạn tìm hiểu sâu hơn về vấn đề này, trong chương trình Tâm điểm hôm nay.
Chúng tôi mời đến trường quay Phó Giáo sư Tiến sĩ Vũ Quang Thọ, Viện trưởng Viện Công nhân và Lao động.
Của Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam.
xin được cảm ơn phó giáo sư tiến sĩ đến với chương trình của chúng tôi hôm nay
Nhưng trước hết xin mời Phó Giáo sư cùng quý vị và các bạn hãy theo dõi một ghi nhận ngắn sau đây của chúng tôi.
Ngày 28 tháng 7, phiên họp lần 2 của Hội đồng Tiền lương Quốc gia đã diễn ra tại Hà Nội.
Kết thúc phiên họp lần thứ hai vẫn còn nhiều quan điểm khá chênh nhau.
Theo đại diện của Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam, tất cả con số về kinh tế, xã hội của 6 tháng đầu năm.
Đều sáng sủa hơn năm 2016. Vì vậy, cần tăng lương tối thiểu vùng và không thấp hơn năm 2016.
Trước đó, VCCI đã đưa ra hai quan điểm không tăng lương tối thiểu hoặc nếu tăng sẽ ở mức dưới 5%.
So với mức lương tối thiểu năm hai nghìn mười tám.
Hiện bộ phận kỹ thuật của Hội đồng Tiền lương Quốc gia.
Đề xuất 4 phương án mới để các bên tham khảo.
Theo đó, mức điều chỉnh năm 2018 thấp nhất là 5% và cao nhất là 8% theo các phương án.
Phương án 1, tăng mức lương tối thiểu từ 130.000 đến 180.000 đồng, tương đương 4,8 đến 5,2%, bình quân 5%.
Phương án 2, tăng mức lương tối thiểu từ 160.000 đồng đến 220.000 đồng, tương đương 5,9 đến 6,2%, bình quân.
Phương án 3, tăng mức lương tối thiểu từ 180.000 đồng đến 250.000 đồng, tương đương 6,6 đến 7%, bình quân 6,8%, bằng mức lương điều chỉnh phương án 1 và cải thiện thêm.
1,8% theo mức đóng góp tối đa của lao động vào GDP. Phương án 4, tăng mức lương tối thiểu tăng từ 220.000 đến 280.000 đồng, tương đương 7,5 đến 8,5%, bình quân 8%. Ngày 7 tháng 8 tới, cuộc họp lần

ngày bảy tháng tám tới cuộc họp lần thứ ba và cũng là lần cuối cùng của hội đồng tiền lương quốc gia sẽ diễn ra
phương án ba tăng mức lương tối thiểu từ một trăm tám mươi đồng tương đương năm chín đến bảy năm

Vẫn còn phải bàn đúng không ạ? Đúng.
Và đến thời điểm điểm này thì hình như là cái.
Cái việc bàn cãi đấy nó vẫn chưa.
Đi đến kết quả cuối cùng. Đúng.
Và ông chủ tịch hội đồng tiền lương ấy.
Thì nói rằng là có lẽ chúng ta phải dừng cuộc họp này.
Và chờ một cuộc họp sắp tới.
Và cuộc họp sắp tới cũng chỉ là.
Trong thời gian ngắn thôi.
Khúc mắc lớn nhất thì ở đây đang là cái gì?
Cái vướng mắc lớn nhất.
Cái mâu thuẫn lớn nhất đó là mức đề xuất.
Giữa hai bên.
Bên chỗ Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam.
Những người bênh vực cho người lao động.
Và bên chỗ VCCI.
Và hiệp hội các doanh nghiệp vừa và nhỏ.
Thì bênh vực cho phía chủ sử dụng lao động.
Chúng tôi cứ gọi đơn giản là.
Bên người lao động và bên chủ sử dụng lao động.
Thì cái mâu thuẫn lớn nhất là thế.
Và mâu thuẫn ở chỗ là mức đề xuất ra.
Không thể đi đến một cái chung kết.
Để có thể tiến hành bỏ phiếu được.
Và vì thế cho nên.
Chủ tịch Hội đồng tiền lương tuyên bố là.
Sẽ phải ngừng lại và cái thời gian ngừng lại.
Sẽ là thời gian để cho các bên.
Sẽ trao đổi với nhau.
Để hai bên hiểu nhau.
Và có thể đi đến một cái mức.
Gần gần như nhau.
Thì mới có thể tiến hành bỏ phiếu được.
Vâng, như vậy khoảng cách vẫn còn tương đối xa nhau. Đúng.
Ở từ phía của các.
Chủ sử dụng lao động.
Các hiệp hội doanh nghiệp.
Thì cho rằng là việc tăng lương tối thiểu vùng.
Có thể sẽ dẫn tới tình cảnh.
Thất nghiệp, sa thải nhiều hơn.
Do các doanh nghiệp không chịu nổi cái mức tăng lương.
Theo đề xuất từ phía đại diện người lao động hiện nay.
Cái mức hiện nay là 13%.
Ông phân tích như thế nào về ý kiến này?
Chúng tôi cũng đã suy nghĩ thế này.
Bởi vì đây là những con số do Tổng cục Thống kê đưa ra.
Cũng không phải chúng tôi.
Và không phải cho phía hiệp hội doanh nghiệp.
Và tất cả đều phải thừa nhận.
Đó là cái tình hình.
Kinh tế của năm 2019.
sang năm hai nghìn bảy
Và đặc biệt năm 2007 sắp tới.
Kết thúc sang năm 2018.
Chúng tôi thấy rằng là.
Cái ánh sáng của nền kinh tế là nhiều hơn.
Cái mức độ khó khăn ấy.
Có nghĩa là những cái thành tựu đạt được của nền kinh tế.
Cụ thể ở chỗ là số lượng việc làm được tạo ra nhiều hơn.
Số lượng các doanh nghiệp.
Mới sinh ra đấy.
Cộng với những doanh nghiệp đã quay trở lại sản xuất kinh doanh.
Nhiều hơn những doanh nghiệp mà có thể chết đi.
Do tình trạng là.
Do tình trạng mà chấm dứt.
Cái hoạt động.
Thì số lượng các doanh nghiệp sinh ra nhiều hơn.
Cái thứ ba nữa là.
Số lượng những cái người lao động tìm được việc làm nhiều hơn.
Và thế là chúng tôi cho rằng là.
như vậy là nền kinh tế là nhiều hơn
Kinh tế có nhiều khởi sắc.
Đặc biệt Thủ tướng Chính phủ.
Trong những cái bài trả lời trên vô tuyến truyền hình.
Thì nói rằng là cái mức tăng trưởng không phải là hơn 5% nữa.
Mà hơn 6% cơ.
Và vì thế cho nên đây là những cái.
Mà có thể nói là.
Thành tựu của nền kinh tế.
Trong thành tựu này thì có cái phần của công nhân lao động của chúng tôi đóng góp vào.
Và thành tựu công nhân lao động đóng góp vào.
Thì đương nhiên anh phải trả cái phần.
Công xứng đáng cho công nhân lao động.
Thế mà bây giờ người ta vẫn phải sống dưới mức sống tối thiểu.
Thì không thể đừng được.
Không thể đừng để không tăng lương được.
Như vậy những người lao động.
Là những người hơn ai hết cần phải được hưởng lợi.
Từ cái việc tăng trưởng.
Chứ không phải là chỉ phần lợi dành cho phía.
Những người sử dụng lao động.
Nhưng cái mức độ như thế nào thì có lẽ chúng ta sẽ cần.
Phải có tiếp tục có sự bàn bạc với nhau.
Nhưng bây giờ thì xin mời ông cùng.
Quý vị khán giả hãy theo dõi.
Một đoạn tổng hợp ngắn của chúng tôi.
Đã đưa ra một cái phương án.
Có lẽ thấp hơn so với phương án.
Đề nghị trước đây.
Cái phương án trước đây mà chúng tôi đề xuất là.
Tăng khoảng 13,3%.
Thì hiện nay thì chúng tôi.
Có thể đưa ra một cái phương án nữa.
Để cho hội đồng xem xét.
Tức là tăng khoảng 10%.
Tức là nếu mà cái tăng này thì.
Vào lộ trình khoảng năm 2000.
Thì cái mức lương tối thiểu.
Để đảm bảo được cái nhu cầu sống.
Tôi nghĩ là Liên đoàn Lao động đề xuất ký.
Là thực hiện cái chức năng nhiệm vụ của mình.
Cũng mong muốn là.
Cải thiện thêm.
Cho người lao động.
Theo cái tư duy.
Có nghĩa là ngoài cái tăng thêm.
Để tránh cái trượt giá.
Thì cái năng suất lao động.
Của Việt Nam cũng được tăng thêm.
Ở các nước mà có sản xuất.
Cùng một ngành hàng.
Và chúng ta.
Cho mức lương của mình.
Nó ở mức vượt quá cái đó.
Mà không đưa các khoa học công nghệ vào.
Để tăng năng suất lao động.
Thì vô hình dung chúng ta đã.
Đẩy các cái nhà.
Mua bán cũng như các tập đoàn.
So sinh quốc tế.
Họ sẵn sàng chuyển đơn hàng đi nước ngoài.
Thì như vậy là cái mục đích chung.
Của quốc gia, của doanh nghiệp.
Cũng như của người lao động sẽ mất việc làm.
Vâng, thưa Phó Giáo sư Tiến sĩ.
Vũ Nhôm cũng đã vừa theo dõi.
Những người lao động thì đương nhiên là mong muốn tăng lương.
Và có thu nhập để chi trả cho cuộc sống.
Cái nhu cầu cuộc sống.
Tuy nhiên thì ông có đồng ý rằng việc tăng lương tối thiểu.
Cũng là một bài toán lớn.
Đặt ra cho các.
Doanh nghiệp trong bối cảnh.
Áp lực cạnh tranh đang ngày càng gia tăng hiện nay hay không?
Đúng là lương.
Là một yếu tố của chi phí sản xuất.
Nếu tăng lương mà không điều chỉnh lại.
Cái cách tổ chức và quản lý các doanh nghiệp.
Đặc biệt là công tác quản trị doanh nghiệp.
Thì có thể sẽ dẫn đến tăng chi phí của doanh nghiệp.
Và làm cho doanh nghiệp đuối sức cạnh tranh.
Và vì thế cho nên để tăng lương tối thiểu.
Ai cũng thừa nhận rồi là cần thiết rồi.
Nhưng để tăng lương tối thiểu thì ngay doanh nghiệp.
Cũng phải cải tạo lại cái cách quản trị doanh nghiệp.
Để điều chỉnh lại cái cách quản trị doanh nghiệp.
Đưa cái doanh nghiệp có cái cách quản trị tốt hơn.
Đem hiệu quả hơn.
Cái tăng lương năm 2018 này.
Là cái cần thiết rồi.
Bên nào cũng phải thừa nhận thế.
Ngay cả bên VCCI cũng đã thừa nhận với chúng tôi là cần phải tăng.
Còn chỉ có mỗi điều là khác nhau.
Là khác nhau ở mức tăng thôi.
Bên chúng tôi thì chúng tôi căn cứ vào.
Những cái số liệu rất thực tiễn.
Mà bên Tổng cục Thống kê đã công bố.
Và bên ILO.
Ở tại Hà Nội cũng đã.
Khuyến cáo chúng tôi.
Về cái đề xuất tăng lương tối thiểu.
Ở năm 2018 này.
Đó là mức tăng lương tối thiểu.
Thứ nhất phải bù đắp cái.
CPI tức là cái mức tăng giá.
Của nền kinh tế.
Thứ hai là mức tăng lương tối thiểu phải cộng thêm.
Cái thành tích của công nhân lao động.
Đó là cái phần đóng góp của cái phần năng suất lao động tăng thêm.
Để làm tăng trưởng.
Nền kinh tế.
Và thứ ba nữa là cái phần.
Phải bù đắp cái thiếu hụt của tiền lương tối thiểu.
So với nhu cầu sống tối thiểu.
Phải cộng ba cái vào nhau.
Thì mới ra được cái mức đề xuất của năm 2018 này.
Chúng tôi cũng làm đúng như thế.
Vâng, phân tích trên nhiều góc độ đúng không ạ?
Nhưng ông cũng vừa nhắc đến câu chuyện là năng suất lao động.
Thì theo một khảo sát gần đây cho thấy là chất lượng lao động.
Ở Việt Nam vẫn còn thấp.
Nếu mà đánh giá chung so với.
Toàn khu vực châu Á.
Trong cái việc tăng lương liên tục trong nhiều năm.
Thì nó lại tạo ra thêm cái áp lực.
Cho cái doanh nghiệp sử dụng lao động.
Tôi thấy thế này.
Đúng là nếu tăng lương nhiều.
Thì sẽ tạo ra cái áp lực.
Cho những người sử dụng lao động.
Thậm chí làm cho những người sử dụng lao động.
Sẽ khó tìm ra được cái giải pháp nào.
Để có thể sử dụng hiệu quả.
Đem là lãi cho chủ doanh nghiệp.
Nhưng đấy là khi tiền lương tối thiểu.
Người ta đã đạt mức trung bình của xã hội.
Còn hiện nay tiền lương tối thiểu đang thấp hơn nhu cầu sống tối thiểu.
Có nghĩa ngay từ đầu chúng ta đàm phán với nhau.
Để thuê lao động chúng ta đã không tôn trọng.
Cái quy luật ngang giá.
Ngang giá có nghĩa là anh phải trả cho tôi.
Ngang bằng sức mua của thị trường.
Bằng cái sức sống của thị trường.
Thì chúng tôi mới có thể cung ứng cho anh nữa.
Bây giờ chúng ta đang thấp hơn mức sống của thị trường.
Thế tại sao mà anh lại không trả cho tôi?
Bằng cái mức lương ngang bằng với lại cái.
Nhu cầu sống tối thiểu đi.
Đây là một cái mấu chốt.
Mà chúng tôi căn cứ vào đấy.
Và chúng tôi đòi phải trả lương xứng đáng.
Cho người lao động.
và ai cũng thừa nhận rằng nếu không trả lương xứng đáng cho người lao động
Thì chúng ta khó có khả năng sử dụng để nâng cao năng suất lao động.
Vậy theo ông thì mức tăng lương tối thiểu.
vùng năm hai nghìn mười tám
Nên ở mức độ như thế nào để cân đối giữa quyền lợi?
Của người lao động cũng như chia sẻ.
Những cái khó khăn với các doanh nghiệp.
Đúng, ngay từ phiên họp đầu tiên.
Của Hội đồng Tiền lương Quốc gia.
Về phía đại diện.
Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam đại diện.
Phía người lao động ấy, chúng tôi đưa ra con số là.
Thế nhưng sau một thời gian.
Tức là khoảng hơn một tuần đấy chúng ta.
Chúng tôi cũng đã ngồi lại trao đi đổi lại.
Và tính toán đến những cái con số.
Mà các bên thậm chí cả những cái thông tin.
Chỉ nói thôi.
Nhưng không có con số cụ thể.
Về cái sức khỏe của doanh nghiệp.
Và vì thế cho nên.
Phía ông trưởng đoàn của chúng tôi.
Đại diện cho Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam.
Đại diện cho phía người sử dụng lao động.
Cũng đồng ý là.
Điều chỉnh xuống.
Từ trên 13% bây giờ xuống chỉ còn 10% thôi.
Và chúng tôi coi như.
Cái mức 10% là mức mà.
Tất cả những chủ doanh nghiệp ở Việt Nam sử dụng người lao động Việt Nam.
Phải trả cho công nhân lao động.
Ít nhất phải mức như thế.
Trong quá trình thảo luận.
Phía bên VCCI.
Cũng thấy rằng là cần phải nâng lên.
Tổ kỹ thuật của Hội đồng Tiền lương Quốc gia.
Cũng điều chỉnh lại một chút.
Và vì thế ngay trong.
Phía hội đồng tiền lương đấy.
Thuộc Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam.
Chúng tôi có 5 người.
Thì cũng đã có hai ý kiến nói rằng có lẽ.
Nên chấp nhận.
Đề xuất ở mức 8%.
Của tổ kỹ thuật Hội đồng Tiền lương Quốc gia.
Tức là cái tổ kỹ thuật chung cho cả ba bên đấy.
Đề xuất ở mức 8%.
Và sau khi.
Trao đổi rồi chúng tôi cũng thống nhất.
Có thể năm nay.
Năm 2018 tới đây này.
Chúng ta sẽ đề xuất ở mức 8%.
Và những năm tiếp theo còn thiếu hụt nữa.
Chúng ta sẽ đề xuất tiếp.
Đấy, ví dụ thế.
Và như vậy.
Về phía thái độ.
Thì Tổng Liên Đoàn cũng.
Tỏ một cái thái độ rất là.
Và có nghe.
Cho nên nghe và thấu hiểu.
Đấy là cái mà chúng tôi.
Quán triệt ngay từ đầu rồi.
Chúng ta cần nhiều hơn nữa những cái sự đối thoại.
Và thiện trí từ tất cả các bên.

Vừa nhắc đến bây giờ.
Sẽ là chờ những quyết định từ phía.
những người chủ sử dụng lao động
Và đại diện ở đây là VCCI.
Sẽ như thế nào. Đúng rồi. Vâng.
Và chúng ta cùng hy vọng rằng.
Các bên sẽ sớm đạt được thỏa thuận.
Trong phiên họp tới đây.
Đối với mỗi người lao động.
Thì làm việc và được trả công xứng đáng.
Để bù đắp các chi phí bỏ ra là mong muốn chân chính.
Đối với các doanh nghiệp.
Năng suất chất lượng lao động tăng cao.
Với chi phí nhân công hợp lý.
Cũng là điều bắt buộc trong kinh doanh.
Vì thế điều quan trọng là.
Làm thế nào hài hòa được quyền lợi của các bên?
Để qua đó nâng cao chất lượng lao động.
Góp phần gia tăng giá trị sản phẩm của người Việt.
Tăng sức cạnh tranh của Việt Nam trên trường quốc tế.
Đến đây chương trình Tâm điểm tuần này.
Cũng xin được khép lại.
Một lần nữa xin được cảm ơn Phó Giáo sư Tiến sĩ Vũ Quang Thọ.
Đã dành thời gian đến với chương trình của chúng tôi hôm nay.
Kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.